chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Tín nhiều hơn là chính tín. Mê tín lãng phí thời gian và tiền bạc, nên dành thời gian đó mà đọc kinh, tĩnh tại tự tu hành, tĩnh tại cúng dường cho người thân gia đình mình, bố mẹ mình chẳng hạn. Thưa quý vị, từ một người vô danh tự nhận đang tập học theo lời Phật dạy và đầu chân, chân đất đi bộ từ Nam ra Bắc, từ Bắc vào Nam, Thích Minh Tuệ, tên thật là Lê Anh Tú, 43 tuổi, được các YouTuber, TikToker, Facebooker thổi lên thành hiện tượng mạng.
Mới nhất ngày 17 tháng 5, trên hành trình khất thực, ông Thích Minh Tuệ đã dừng chân nghỉ ở một bãi đất trống, xã Cẩm Thịnh, huyện Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh.
Tại đây đông đảo người dân đi theo, vây quanh ông để nghe trò chuyện, giải bày.
Rất nhiều người đã đến chắp tay vái thầy và cúng dường nước, thức ăn, song ông Thích Minh Tuệ nói.
Con nhận nước đủ để uống, mọi người có tâm là được, chứ nhận nhiều nước con sẽ không uống hết.
Nếu cứ 100 người dân mà mỗi người đều cho con một chai nước thì con có 100 chai nước, con sẽ không uống hết và không thể mang theo người.
Trước việc có đông đảo người dân đi bộ theo ông, trong đó có YouTuber, TikToker chen lấn để quay phim, chụp ảnh.
Ông Minh Tuệ cho biết, con đi tu hành, đang tập học.
Chứ chưa có thành tựu gì cả, con cũng không phải là Phật, là Thánh gì cả.
Những người đi quay phim, youtuber, tiktoker, con cũng không có quyền đuổi họ.
Nhưng họ đi trước hay đi sau thì đi thẳng hàng lối, chứ đừng chạy lộn xộn, chen lấn.
Hôm qua và hôm nay chạy xô nhau chen lấn quay phim thì cũng không tốt đẹp.
Công an vì mình mà họ cũng mệt, tắc nghẽn giao thông.
Ông Tuệ chia sẻ, ông tên thật là Lê Anh Tú, quê ông ở xã Kỳ Tân, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Gia đình chuyển vào tỉnh Gia Lai sinh sống.
Trước đây ông từng có thời gian ngắn vào chùa để tu tập, lấy pháp danh là Thích Minh Tuệ.
Song chưa có duyên ở lại chùa.
Ông Tuệ nói, Minh có nghĩa là sáng, Tuệ là trí tuệ, ý nghĩa của cái tên là con đường soi sáng.
Sau này khi cảm thấy không còn duyên ở chùa, ông sẽ ra ngoài và vẫn giữ pháp danh này.
Năm 2017, ông Minh Tuệ bắt đầu đi bộ tới nhiều tỉnh thành.
Khi quyết định bỏ nhà, bỏ công việc ổn định để đi bộ hành.
Bản thân ông cũng đã suy nghĩ rất kỹ.
Sau đó ông đã xin phép gia đình cho mình đi bộ tu tập theo lời Phật dạy.
Ông cho biết, thời gian đầu đôi lúc mệt phải di chuyển bằng xe khách.
Từ năm 2020 đến nay, ông bộ hành tuyệt đối.
Chỉ di chuyển bằng đường thủy khi phải đi qua đò, qua sông.
Đến nay ông đã đặt chân tới gần như khắp mọi miền đất nước.
Hơn 6 năm qua, ông Minh Tuệ không liên lạc với gia đình bởi bản thân ông tu tập nên không dùng điện thoại.
Dẫu vậy, ông cho biết luôn đặt gia đình trong tim.
Nhớ tới công ơn của cha mẹ qua lời cầu nguyện.
Ông Tuệ tâm sự, con cầu nguyện cho cha mẹ được bình an, may mắn.
Con không có tài sản, vật chất.
Nhưng con cho người thân niềm tin là không bao giờ làm khổ cha mẹ.
Ví dụ như các việc để xảy ra vi phạm pháp luật.
Ông Thích Minh Tuệ cho biết, đối với ông, tất cả hành trình đi bộ đều không khó khăn.
Ông Tuệ nói, khi di chuyển, nếu tâm mình an lạc, hạnh phúc và vượt qua được những trắc trở.
Thì sẽ cảm thấy không còn bất cứ trở ngại gì ở phía trước nữa.
Hành trình của con là muốn bộ hành trọn đời.
Mục đích không nhằm truyền tải điều gì, con chỉ muốn thực hành những lời dạy của Đức Phật.
Nhằm giúp hoàn thiện bản thân.
Lúc đi bộ, con luôn ước nguyện cho mọi người khi nào được hạnh phúc, sống vui vẻ với gia đình.
Mặc dù đã từng có thời gian ở chùa, nhưng ông Minh Tuệ cho hay.
Bản thân ông hiện nay không tu tập và không là nhân sự của bất cứ ngôi chùa.
Cơ sở tự viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Ông Minh Tuệ giãi bày, ông không liên quan đến chính trị.
Đảng phái hay giáo hội nào nên những văn bản liên quan đến ông cũng không cần biết.
Việc của ông là tu tập, đi theo lời Phật dạy, không sát sanh, không trộm cắp.
Không dâm dục, không nói láo, không uống rượu bia, ăn chay ngày một bữa trước 12 giờ.
Không nghe ca hát, xem phim, không cất giữ tiền bạc.
Ông không nhận tiền bạc của bất kỳ ai qua hình thức nào cả.
Buổi chiều ông không nhận thức ăn, chỉ có chai nước suối.
Về việc Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Ra văn bản khẳng định ông Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo.
Minh Tuệ nói, không liên quan đến văn bản trên.
Từ trước đến nay, ông chưa từng nhận mình là tu sĩ.
Và bản thân cũng cảm thấy chưa xứng đáng làm tu sĩ bởi đạo đức của mình chưa đạt đến cảnh giới đó.
Được biết, Việt Nam thuộc nhóm 12 quốc gia trên thế giới.
Và 6 quốc gia ở khu vực châu Á Thái Bình Dương có mức độ đa dạng tôn giáo rất cao.
Đây không phải là sự tự đánh giá của chính phủ ta.
Mà là kết quả khảo sát của Viện Diễn đàn Pew có trụ sở ở Mỹ.
Còn theo Ban Tôn giáo Chính phủ.
Nước ta có 26,5 triệu tín đồ tôn giáo, chiếm 27% dân số.
Trong số 16 tôn giáo được nhà nước chính thức công nhận.
Thì có tới 9 tôn giáo từ nước ngoài được du nhập vào Việt Nam.
Phật giáo, Công giáo, Tin lành, Bà La Môn giáo, Hồi giáo, nhà nước bảo đảm.
Và tạo điều kiện cho các tổ chức tôn giáo được thành lập cơ sở đào tạo tôn giáo.
Mở lớp bồi dưỡng về tôn giáo.
Cả nước hiện có 62 cơ sở đào tạo tôn giáo tại các địa phương.
Luật pháp Việt Nam bảo vệ quyền tự do tôn giáo.
Nhưng cũng nghiêm khắc xử lý các hành vi lợi dụng tôn giáo.
Điều 24 của Hiến pháp năm 2013 của Việt Nam quy định.
Mọi người có quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo, theo hoặc không theo một tôn giáo nào.
Các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật, nhà nước tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng.
Tôn giáo, không ai được xâm phạm tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Hoặc lợi dụng tín ngưỡng, tôn giáo để vi phạm pháp luật.
Còn điều 6 của Luật Tín ngưỡng, Tôn giáo năm 2016 quy định.
Các hành vi bị nghiêm cấm, xâm phạm quốc phòng, an ninh, chủ quyền quốc gia.
Trật tự, an toàn xã hội, môi trường, xâm hại đạo đức xã hội.
Xâm phạm thân thể, sức khỏe, tính mạng, tài sản, xúc phạm danh dự.
Nhân phẩm của người khác, cản trở việc thực hiện quyền và nghĩa vụ công dân.
Chia rẽ dân tộc, chia rẽ tôn giáo, chia rẽ người theo tín ngưỡng.
Tôn giáo với người không theo tín ngưỡng, tôn giáo giữa những người theo tín ngưỡng.
Tôn giáo khác nhau, lợi dụng hoạt động tín ngưỡng, hoạt động tôn giáo để trục lợi.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.